Tôi ở nhà, thông điệp cuộc sống tràn ngập trên các phương tiện truyền thông hiện nay.
Và đây cũng là lời kêu gọi người dân hưởng ứng để phòng chống dịch bệnh.
Dẫu biết rằng với cuộc sống nhộn nhịp thường ngày thì việc ở nhà với nhiều người có lẽ là còn chưa quen.
Thế nhưng hãy cùng chúng tôi theo dõi một ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Để có thể thấy rằng là ở nhà hóa ra cũng có rất nhiều điều thú vị.
Trò chơi cá ngựa rất thú vị, nhưng nó còn thú vị hơn khi đó là trò chơi kết nối đến cả bốn thế hệ gia đình bà Kim Anh.
Bà Kim Anh chia sẻ, đây là lần đầu tiên mà từ già trẻ lớn bé trong nhà được quây quần chơi chung một trò chơi như thế này.
Thay vì mỗi người một nơi hay mỗi người lại ôm một chiếc điện thoại.
Mình rủ mọi người là ở nhà, không ai đi ra đường, không có việc gì thì không nên đi.
Nếu mà có cần thì mới phải đi, còn cố gắng ở nhà để giữ cho mình và giữ cho cộng đồng.
Có nhà thì chơi trò chơi, có nhà thì tranh thủ cùng nhau nấu ăn, làm bánh.
Cái mà mình cảm thấy được nhiều nhất sau đợt dịch này đấy là cái sự gắn kết giữa gia đình.
Và tâm sự của một đứa con gái lấy chồng xa mẹ từ rất là lâu, có cơ hội mà được ở nhà, được ở gần bên mẹ.
Nó là một điều mà thực sự là nếu mà nói là không nhờ cái dịch này thì mình sẽ không thể cảm nhận được.
Vì công việc hàng ngày sẽ đi liên tục, sau đó sẽ chăm lo cho gia đình nhỏ riêng của mình.
Rất là khó có cái cơ hội mà quay trở lại như thời còn thơ ấu, được ở bên mẹ hàng ngày.
Được lắng nghe những câu chuyện hàng ngày với mẹ, rồi cùng với mẹ vào bếp là làm những cái món mới.
Với vị trí đắc địa ngay khu trung tâm, quán của bà Mến không lúc nào vắng ngay cả trong mùa dịch.
Nhưng hiện nay, thay vì dọn hàng như mọi ngày thì bà dành nửa ngày để lau dọn bát đũa và đóng cửa hàng.
Không ai bắt buộc, nhưng cả bà và chục cửa hàng khác đều tự nguyện đóng cửa.
Chỉ vì không muốn cửa hàng mình tập trung đông khách lại gây hại cho sự kiểm soát dịch bệnh của thành phố.
Đóng cửa để đảm bảo sức khỏe, cái thứ nhất là cho mình, cái thứ hai là để cho tất cả mọi người nó đỡ tiếp xúc chỗ đông người.
Vì mình cũng không biết đâu là ai là bệnh, ai là không cả để mà tránh.
Thì tốt hơn hết là thôi, nhiều khi cũng tiếc lắm nhưng mà cũng phải đóng cửa để đảm bảo sức khỏe cho tất cả cộng đồng.
Tất cả mọi người và cho gia đình nhà mình.
Trên các trang mạng xã hội, rất nhiều gia đình đã hưởng ứng phong trào "Tôi ở nhà" bằng những tấm biển thú vị như thế này.
Và chỉ cần sống chậm lại một chút, có lẽ chúng ta.
Sẽ nhận ra được nhiều giá trị cuộc sống hơn chăng và thậm chí lại còn chung tay cùng cả nước chống dịch bằng điều đơn giản nhất.